Giá lợn hơi hôm qua tiếp tục giảm mạnh trên cả ba miền sau thông tin lợn sống chính thức được nhập khẩu.
Theo đó, giá lợn hơi trong nước với mức 80.000 đồng một kg thì các doanh nghiệp sẽ không nhập khẩu lợn Thái Lan vì không còn lợi nhuận.
Hiện các doanh nghiệp đang hoàn tất các thủ tục cần thiết để nhập khẩu lợn Thái Lan về Việt Nam với mục đích để nuôi, giết mổ làm thực phẩm.
Dự kiến, lô hàng đầu tiên của doanh nghiệp sẽ về tới Việt Nam vào ngày 15 tháng 6 với số lượng 2.000 con.
Khi có thông tin sẽ nhập khẩu lợn Thái Lan, thị trường trong nước đã giảm 10.000 đồng một kg, từ khoảng 96.000 đồng một kg xuống còn từ 86.000 đến 87.000 đồng một kg như hiện nay.
Theo các thương lái, một trong những nguyên nhân giá lợn hơi hạ nhiệt là do thị trường tiêu thụ chậm vì những ngày gần đây mưa nhiều, chợ ế.
Như vậy, so với mức đỉnh lợn hơi 100.000 đồng một kg hồi tháng 5, thị trường đã giảm đến 13.000 đồng một kg.